Tiến hành kiểm tra, nếu địa phương nào sai thì chủ tịch các quận huyện đó phải chịu trách nhiệm. Để cung ứng kịp thời các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết Kỷ Hợi 2019.
Sở Công Thương Tp Hcm đã chuẩn bị lượng hàng hóa với tổng giá trị hơn 18.400 tỷ đồng.
Trong đó, giá trị hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường hơn 7.532 tỷ đồng.
Tăng 23 36% so với 2019.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết từ 6 tháng 1 đến 4 tháng 2.
Tức từ ngày 1 đến 30 tháng Chạp âm lịch. Tổng trị giá hàng hóa của các doanh nghiệp chuẩn bị là 10.812,1 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường là 4.211,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Chuỗi hoạt động cộng đồng với chủ đề Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số năm nay.
Đã được Hội Tin học phối hợp cùng 10 trường đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có đào tạo sinh viên ngành công nghệ thông tin tổ chức.
Chuỗi hoạt động này đã thu hút khoảng 6.000 sinh viên, 50 doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cùng 30 diễn giả đến từ các doanh nghiệp trong và ngoài ngành công nghệ thông tin truyền thông.
10 gương mặt trẻ đại diện cho lĩnh vực khởi nghiệp đến chia sẻ về hành trình khởi nghiệp tới doanh nhân.
Bên cạnh đó, hoạt động cộng đồng này cũng thu hút sự quan tâm của các cơ sở ươm tạo.
Cũng như các tổ chức thúc đẩy kinh doanh, các doanh nghiệp công nghệ thông tin lớn.
Với chiến lược nguồn nhân sự dự phòng.

Nội dung chính các buổi hội thảo, giao lưu trong chuỗi hoạt động cộng đồng.
Khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số năm 2022.
Gồm có chia sẻ các chủ đề về khởi nghiệp với các câu chuyện cụ thể thành công.
Thất bại trong khởi nghiệp, chia sẻ về các xu hướng công nghệ trên thế giới.
Và ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực logistics tại Việt Nam.
Ngoài ra, còn trao đổi để xây dựng các kỹ năng mềm cho sinh viên.
Như hành trình từ khởi nghiệp đến doanh nhân, thay đổi tư duy ao làng.
Sang tầm nhìn hòa nhập với môi trường quốc tế, tự tin thu hút, phát triển kỹ năng giao tiếp.
Các chủ đề học thuật khác như dữ liệu nguồn mở và khởi nghiệp.
Thương mại điện tử thế hệ mới, công nghệ IoT trong năng lượng tái tạo, v.v.
Cũng được cập nhật và trao đổi trong cộng đồng.
Chúng tôi đem đến cho sinh viên những cái thông tin liên quan, ví dụ như là chủ trương chính sách.
Và những cái hỗ trợ của thành phố, của các vườn ươm, các của hệ sinh thái đối với phong trào khởi nghiệp.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có một cái nội dung mới, hành trình từ khởi nghiệp đến doanh nhân.
Được chia sẻ bởi chính các lãnh đạo các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cái kinh nghiệm từ lúc mà hình thành ý tưởng đến xây dựng phương án kinh doanh.
Phát triển ra thị trường như thế nào, rồi những cái sự hỗ trợ của các tổ chức.
Làm sao để họ có thể thành lập được doanh nghiệp khởi nghiệp cũng như là thương mại hóa.
Nó ra cho thị trường được.
Chúng tôi tiếp cận đến các em sinh viên và chia sẻ để mà các doanh nghiệp.
Có thể đưa đến cho.
Các em sinh viên những cái thực tế để các em không phải bước ra trường.
Với một cái tâm thế không được chuẩn bị.
Các em có thể tìm hiểu được rằng trên thị trường các xu hướng công nghệ nào.
Đang là xu hướng để mà các doanh nghiệp chúng ta ứng dụng để các em định hướng.
Phát triển nghề nghiệp.
Các em phát triển thêm kỹ năng mềm, bởi vì trong chương trình chúng tôi.
Chia sẻ đến các em, muốn thành công thì chúng ta phải được trang bị kỹ năng mềm.
Kỹ năng giao tiếp, kỹ năng làm việc nhóm.

Duy, chúng ta phải có những kỹ năng phát triển bản thân.
Kỹ năng lãnh đạo, vân vân.
Trong thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều vườn ươm.
Hiện nay có hơn 10 vườn ươm của nhà nước và 15 vườn ươm của tư nhân.
Mỗi vườn ươm sẽ ươm các cái ý tưởng khác nhau ở các mảng khác nhau.
Chúng tôi sẽ lựa chọn những cái phù hợp nhất để đưa vào trong vườn ươm của chúng tôi.
Như vườn ươm doanh nghiệp phần Quang Trung.
Chúng tôi cũng đã lựa chọn được rất nhiều các cái ý tưởng để khởi nghiệp.
Thông qua những cuộc thi hoặc thông qua các chương trình giao lưu với các trường.
Điều quan trọng nhất mà các nhà tổ chức cùng lãnh đạo các nhà trường kỳ vọng.
Đó là chuỗi hoạt động cộng đồng này là cơ hội để các doanh nghiệp mang tới cho nhà trường.
Cũng như các em sinh viên những tiến bộ công nghệ.
Giúp cập nhật các xu hướng công nghệ mới cả trên bình diện lý thuyết và thực tế.
Công nghệ mới một mặt giúp cho việc dạy học thay đổi tư duy.
Mặt khác, chính công nghệ lại giúp đỡ rất nhiều cho quá trình khởi nghiệp.
Những công nghệ nền platform cho phép người có ý tưởng khởi nghiệp làm thử.
Để thử thách ý tưởng, giải mọi bài toán đặt ra trong quá trình biến ý tưởng.
Thành sản phẩm trên thương trường.
Một nội dung quan trọng nữa, chi phí cho công nghệ không hề rẻ.
Nhưng thông qua hoạt động cộng đồng này.
Các sinh viên khởi nghiệp lại có cơ hội tiếp cận với các công nghệ.
Atibuy chúng tôi muốn đưa ra một giải pháp là làm sao để cho các bạn khởi nghiệp một cách sáng tạo.
Cái thứ hai là cho các bạn đó giảm thiểu các rủi ro trong khởi nghiệp.
Thì cũng như thế giới, cũng như là tất cả những người.
Đang khởi nghiệp.
Tại Việt Nam thì họ gặp rất là nhiều khó khăn.
Vậy thì chúng tôi đưa ra các cái giải pháp cũng như là mô hình.
Để cho các em mô phỏng và giả lập các bước khởi nghiệp trong tương lai.
Để cho các bạn cảm thấy đó là một cái gì đó nó đơn giản.
Để cho các bạn đưa ra nhiều ý tưởng hơn.
Và chính vì thế thì tạo ra các công ăn việc làm.
Cũng như là tạo ra giá trị cho xã hội cũng như là kinh tế và bản thân cho các bạn đó.
Không có bắt đầu thì sẽ không có thành công.
Nhưng mà bắt đầu như thế nào để cho nó đúng?
Nhỏ các bạn sẽ làm cái gì đầu tiên?
Làm những cái sản phẩm nào đó nó đơn giản trước.
Xong dần dần qua quá trình nhiều năm các bạn sẽ hoàn thiện cái sản phẩm mình lên.
Để trở nên vĩ đại.
Thì tôi đưa ra những cái bài học và những cái tiềm năng.
Và các bạn có thể có được để giúp các bạn có thêm động lực và đam mê.
Cơ hội nó dành cho mọi người.
Không cứ phải là giỏi nhất thì mới có cơ hội.
Mà tất cả các em trong quá trình học.
Là tích lũy cái thông tin, tích lũy tất cả những cái.
Khả năng, các cái ý tưởng để làm sao mình có thể phát huy được.
Và khi mà hình thành các ý tưởng hoặc là các cái kỹ năng tốt.
Thì hoàn toàn có thể vào các công ty lớn.
Kể cả các tập đoàn đa quốc gia để làm việc.
Và các tập đoàn trong nước hoặc là khởi nghiệp.
Các ý tưởng nhiều khi chúng ta cảm thấy rằng nó không cũng bình thường thôi.
Nhưng thực ra là lại là những ý tưởng có thể là rất là tốt.
Có thể đưa vào cuộc sống.
Thông qua hoạt động cộng đồng.
Các doanh nghiệp công nghệ lớn của thành phố.
Như hoayeuthuong.com, Sao Bắt Đầu hay Azibuy.
Cũng thường mang đến nhiều cơ hội việc làm cho sinh viên công nghệ thông tin.
Theo chiến lược nhân sự dự phòng của các công ty hay tập đoàn này.
Và đây cũng là lý do khiến cho sinh viên thực sự háo hức.
Một công việc từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Thường là cho sinh viên các năm 3 và 4.
Là một cơ hội có ý nghĩa cả về kinh tế cũng như đào tạo.
Tạo một hướng đi vững chắc cho bản thân các kỹ sư tin học trong tương lai.
Các doanh nghiệp làm nhiệm vụ ươm mầm.
Thúc đẩy kinh doanh hay các nhà đầu tư thiên thần.
Cũng thông qua hoạt động này mà tiếp cận được với những ý tưởng mới.
Có giá trị cho các hoạt động của mình.
Mình cũng rất là hy vọng đem đến cho các bạn sinh viên.
Một cái cơ hội việc làm, nhất là những cái bạn sinh viên năm 3, năm 4.
Và chuẩn bị sắp sửa tốt nghiệp ra trường.
Cơ hội việc làm như vậy thì các em nên nắm bắt.
Thì doanh nghiệp đến đây để đồng hành cùng với chương trình.
Và hy vọng là các em có thể đưa lại, gửi lại những cái thông tin của mình.
Và qua đó đó là một cái cơ hội nghề nghiệp.
Chúng tôi.
Đang muốn chiêu mộ những thực tập sinh tiềm năng.
Tức là các bạn này đã phải có một cái sự chuẩn bị về mặt kiến thức.
Rất là tốt, đáp ứng được những yêu cầu của chúng tôi.
Và chúng tôi mong muốn là khi mà họ có thể vào thực tập.
Ở công ty chúng tôi để họ, bản thân họ thì cái lời của họ.
Là họ sẽ được tiếp xúc với thực tế để họ hình dung được là.
Sau này họ sẽ làm việc trong cái môi trường làm việc nó như thế nào.
Họ sẽ có được cái định hướng để mà phát triển cái nghề nghiệp của mình.
Về phía Sao Bắc Đẩu.
Chúng tôi sẽ có được một cái lợi thế là chúng tôi tìm được những cái ứng viên.
Tiềm năng ngay từ khi họ còn đang học.
Trong các nhà trường hiện nay, quan niệm sinh viên và giảng viên.
Đồng học tập, đồng sáng tạo đã trở nên phổ biến.
Quan niệm đó xuất phát từ một hiện thực, đó là sự tiến bộ về mặt công nghệ.
Trên thế giới đang diễn ra với tốc độ rất cao.
Việc đó đang dần xóa nhòa ranh giới giữa người dạy và người học.
Đem họ gộp lại thành một chủ thể chung của nhận thức.
Hoạt động cộng đồng, khởi nghiệp đổi mới sáng tạo trong kỷ nguyên số.
Cũng như các hoạt động hội thảo khoa học thường xuyên diễn ra hàng tuần.
Như những sinh hoạt khoa học.
Các hoạt động khởi nghiệp hay đào tạo gắn với thực tiễn được quan tâm.
Như một chiến lược, có những trường như Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh, Hutech.
Khoa Công nghệ Thông tin còn hỗ trợ sinh viên đăng ký bản quyền ý tưởng.
Giới thiệu để sinh viên thi ý tưởng.
Các anh, các chị, các doanh nghiệp khởi nghiệp đến đây để chia sẻ.
Những cái kinh nghiệm thất bại, thành công với các em.
Thực ra là những cái hoạt động như thế này tạo ra một cái động lực.
Cảm hứng rất là lớn đối với sinh viên của nhà trường.
Và hôm nay là một cái ví dụ cho những cái hoạt động mà gần như nhà trường chúng tôi là thường xuyên.
Gần như tuần nào cũng có những cái hoạt động như thế này.
Không chỉ đối với các em ngành công nghệ thông tin mà các cái ngành khác.
Buổi trao đổi này rất là hữu ích cho những sinh viên.
Và nhất là những sinh viên năm nhất như em.
Tại vì nó có thể cung cấp được cái tầm nhìn tổng quát về các doanh nghiệp.
Và những cái giải pháp mà các em đang mắc phải.
Ví dụ giống như là cái việc mà em vừa hỏi cho các doanh nghiệp về cái việc mà em sắp định làm.
Riêng đối với khoa Công nghệ thông tin thì từ trước đến nay.
Cũng có rất nhiều em cũng đã khởi nghiệp thành công.
Và đặc biệt là nhờ đến cái sự hỗ trợ của nhà trường và bên phía khoa.
Chẳng hạn như là một số em hiện nay đang làm khởi nghiệp chẳng hạn.
Và các em có cái đề tài, các em có những cái sản phẩm mà các em đang phát triển.
Thì khoa cũng sẵn sàng hỗ trợ các em trong cái việc.
Đăng ký sở hữu trí tuệ.
Chẳng hạn như các em mà có ý tưởng, các em muốn làm với một số doanh nghiệp.
Từ năm 3, năm 4 chẳng hạn thì chúng tôi sẵn sàng để các em làm việc.
Với các anh chị trong doanh nghiệp đó thành mentor và thậm chí là người hướng dẫn các em luôn.
Từ cái lúc hoàn thiện ý tưởng cho đến cái lúc mà ra được sản phẩm.
Rồi đem đi ra thị trường vân vân hoặc kêu gọi đầu tư vân vân.
Thì chúng tôi cũng sẵn sàng hỗ trợ các em trong các cái công việc như là.
Biến nó thành các đồ án cơ sở, đồ án chuyên ngành, thậm chí đồ án tốt nghiệp.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Nằm trong chuỗi các hoạt động cộng đồng, khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trong kỷ nguyên số 2018, thì lễ ra mắt trung tâm khởi nghiệp Skymark.
Tại Đại học Greenwich Việt Nam là một bước đi cụ thể, đánh dấu.
Sự chuyển hướng trong chiến lược đào tạo của nhà trường.
Nhưng một trung tâm khởi nghiệp cho sinh viên không thể không có một nhà cung cấp công nghệ.
Câu chuyện này trở nên hoàn chỉnh khi mạng xã hội Alibaba.
Đã hỗ trợ công nghệ nền platform cho các start-up tại trung tâm khởi nghiệp Skymark.
Các trường đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều năm qua đều lần lượt thành lập các trung tâm khởi nghiệp cho sinh viên.
Trong một nỗ lực tạo nên một hệ sinh thái khởi nghiệp sâu rộng và truyền cảm hứng cho giới trẻ.
Trung tâm Skymark của Đại học Greenwich Việt Nam được thành lập với mục đích đó.
Trung tâm hoạt động như một câu lạc bộ trong cộng đồng các start-up của nhà trường.
Quy tụ và hỗ trợ các cá nhân.
Cũng như các nhóm.
Trong các hoạt động sáng tạo khởi nghiệp, đăng ký bản quyền, thi và thử thách ý tưởng.
Tiếp cận doanh nghiệp cùng nhà đầu tư để kêu gọi nguồn vốn, v v.
Các trường đại học cũng lần lượt thực hiện cái việc hỗ trợ xây dựng lên các trung tâm khởi nghiệp.
Giúp cho sinh viên có cơ hội tiếp cận những cái công nghệ mới.
Tiếp cận những cái tri thức mới cũng như những mô hình quản trị mới.
Và đồng thời khuyến khích cái sự sáng tạo, sự đam mê và sự dám nghĩ, dám làm của các em sinh viên.
Hướng tới việc là xây dựng những cái business riêng cho riêng mình.
Thông qua cái mô hình khởi nghiệp.
Vườn ươm hoạt động theo một cái tiêu chí là.
Hoàn toàn là để cho sinh viên không có lợi nhuận.
Và sẽ giúp đỡ hoàn toàn cho các bạn sinh viên.
Trong việc mà gây dựng và phát triển những cái ý tưởng của các bạn trong lĩnh vực kinh doanh.
Mục tiêu đầu tiên của chúng tôi là làm thế nào giúp cho các em có một cái nơi thực tập thường xuyên.
Và có những nơi trao đổi thường xuyên, tập hợp được nhiều em.
Có sự liên tục chứ không mong muốn rằng là dựng nên để mà theo một phong trào.
Rồi sau đó là từ từ nó nhỏ dần và nó lụi đi.
Cho nên là mục đích đầu tiên là phải có một cái chương trình cố định.
Và mang tính chất thường kỳ để cho các em sinh hoạt.
Và đồng thời là luôn luôn cập nhật và cũng như là có sự cố vấn của các doanh nghiệp mà kết hợp với chúng tôi.
Khởi nghiệp sáng tạo là một quá trình không dễ dàng.
Cần sự hướng dẫn ngay từ bước đầu của giới chuyên môn.
Cũng như những người có kinh nghiệm trên thương trường.
Bởi vậy, các trung tâm khởi nghiệp trong các trường đại học và cao đẳng.
Như trung tâm Skymark của trường Greenwich Việt Nam.
Rất cần sự tham gia của các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cả về kinh nghiệm cũng như công nghệ để hỗ trợ cho các start up.
Trong sự kết hợp đó, mạng Azibai đã ký cam kết với trường Greenquist Việt Nam.
Hỗ trợ một hệ thống vận hành thử ý tưởng sáng tạo.
Và tổ chức buổi hội thảo khoa học với nội dung ứng dụng công nghệ vào start up.
Trong start up khởi nghiệp cũng cần phải có công nghệ.
Thì chúng tôi mang đến một cái nền tảng công nghệ.
Các anh chị thấy cũng hiện tại xu thế hiện tại công nghệ trên thế giới hiện nay.
Ví dụ như là blockchain, AI, IoT, Big Data.
Thì chúng tôi là platform, là hệ sinh thái nền tảng công nghệ.
Để giúp cho các bạn sinh viên có thể thực hành bất kỳ một cái ý tưởng.
Một cái mô hình nào kinh doanh của các bạn.
Giống như các bạn hiện tại có rất nhiều ý tưởng nhưng các bạn không biết làm như thế nào.
Và khi các bạn có ý tưởng như vậy.
Các bạn đi thi để thực hiện ý tưởng của mình trở thành hiện thực.
Nhưng mà khi đi thi thì không phải ý tưởng nào cũng được đạt.
Thì chúng tôi cung cấp cái mô hình này, các bạn sẽ tự làm.
Có đầy đủ tất cả các công cụ để các bạn sẽ tự làm.
Bạn nào mà muốn khởi nghiệp thì khởi nghiệp.
Bạn nào không muốn khởi nghiệp thì sẽ thực hiện được những cái môn học của mình.
Ezbuy là một cái nền tảng rất là mới về công nghệ.
Đây là một sàn thương mại điện tử.
Phải nói là một trong những tiên phong đầu tiên của Việt Nam.
Thì Skymark là một cho sinh viên sẽ rất là chào đón những cái giá trị mới.
Giá trị cải tiến, đặc biệt là công nghệ.
Những cái tập đoàn, những công ty có mong muốn tìm được những nhân tài.
Hoặc là những ý tưởng mới để cải tiến những cái bộ máy cũ kỹ.
Những cái bộ máy truyền thống có thể đến với trung tâm hỗ trợ Skymob.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự về buổi ra mắt Trung tâm Khởi nghiệp sáng tạo Skymark của trường Đại học Greenwich Việt Nam.
Cùng sự hỗ trợ về công nghệ nền cho các start-up trong các hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Của mạng xã hội kinh doanh Azibuy đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số phát sóng tuần này.
Chúng ta cùng chúc cho các trung tâm khởi nghiệp trong các trường đại học và cao đẳng hoạt động hiệu quả.
Các start-up vượt qua thử thách và thành công.
Một lần nữa, chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.